Phát triển thị trường bất động sản, đô thị hóa và tăng trưởng GDP là một quá trình gắn kết, tạo nền tảng quan trọng cho phát triển kinh tế.
Trên thực tế, nhiều địa phương sử dụng tài nguyên đất đai còn lãng phí, kém hiệu quả.
Thể chế quản lý đất đai ngày càng được hoàn thiện nhưng vẫn còn nhiều hạn chế cần khắc phục.
Chuyển dịch đất đai hiện nay nổi lên câu chuyện quy hoạch sử dụng đất chưa hoàn thiện, chưa tích hợp được với các loại quy hoạch.
Làm thế nào để quy hoạch trở thành công cụ thúc đẩy chuyển dịch đất đai một cách có hiệu quả chính là mấu chốt của vấn đề.
Các loại chuyển dịch chủ yếu là nhóm đất chưa sử dụng chuyển sang đất phi nông nghiệp, đất tiểu điền chuyển sang đại điền, đất trồng cây chuyển sang đất ở.
Quá trình chuyển dịch đất đai cần được thực hiện với tốc độ nhanh hơn để đáp ứng yêu cầu phát triển, song lượng phải đi đôi với chất, tránh tình trạng quy hoạch treo, quy hoạch không dựa trên nhu cầu và tiềm năng phát triển.

khu chu lai và khu dung quất cộng lại thì bằng tỉnh bắc ninh còn tỉnh thái bình là khoanh một vùng ba mươi hectare làm khu kinh tế
không hiểu là chúng ta lấy đâu ra tiền để đầu tư ba mươi hectare ở vùng biển của thái bình

các khu công nghiệp quá nhiều không dựa trên nhu cầu phát triển khiến cho tỷ lệ lấp đầy khu công nghiệp và tiềm năng phát triển khiến cho tỷ lệ lấp đầy khu công nghiệp và tiềm năng phát triển khiến cho tỷ lệ lấp đầy khu công nghiệp
Hoàn thiện cơ chế lấy ý kiến người dân về việc lập quy hoạch, điều chỉnh quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, lập phương án thu hồi, bồi thường, hỗ trợ tái định cư đầy đủ, quyết liệt.
Trong đổi mới mô hình tăng trưởng, yêu cầu bức thiết trong giai đoạn hiện nay, nhiệm vụ nâng cao hiệu quả, hiệu suất quản lý sử dụng đất đai là một trọng tâm.
Có như vậy, nguồn lực đất đai mới được sử dụng tốt nhất cho phát triển đất nước.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu sử dụng, đất đai còn làm tăng nguồn lực tài chính thông qua các cơ chế vốn hóa đất đai hiệu quả.
Vì vậy, việc sửa đổi luật đất đai 2013 phải trên tinh thần chủ đạo là đất đai phục vụ đổi mới mô hình tăng trưởng.
Và điều được nhiều chuyên gia nhấn mạnh đó là phải có chế tài nghiêm minh. Các quy hoạch phải đi liền với các chế tài, tránh tình trạng thực hiện không đúng quy hoạch. Nếu quy hoạch đã tốt rồi, tất cả các chương trình hành động đã tốt rồi, nhưng nếu không chế tài thì quy hoạch ấy vẫn không thể phát huy được tác dụng. Quy hoạch chậm.
nhưng nếu không chế tài thì quy hoạch ấy vẫn không thể phát huy được tác dụng
Hoạch muốn mời các tư vấn nước ngoài còn khó, công tác thẩm định các dự án tuân thủ quy hoạch, kế hoạch rất khó khăn.
Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Toản cho rằng.
Sự vận động chuyển dịch đất đai cần có thể chế.
Để hoàn thiện thể chế thị trường đất đai Việt Nam theo hướng hiện đại, minh bạch và hiệu quả.
Cần nhận thức rõ bản chất của quan hệ đất đai.
Vận động trong cơ chế thị trường.
Đó là sự vận động của giá trị đất gắn liền với giá trị sử dụng đất trong cơ chế thị trường.
Cùng với đó, cần thực hiện nghiêm túc việc định kỳ tổng kiểm kê quỹ đất và việc sử dụng đất trên toàn quốc.
Chuyển dịch đất đai chính là việc bố trí nguồn lực mặt bằng, địa bàn của các dự án.

Chuyển dịch đất đai đã là một nền tảng quan trọng cho phát triển kinh tế.
Trong đó, các xu hướng chuyển dịch chủ yếu từ nhóm chưa sử dụng sang mục đích sử dụng khác.
Và từ đất nông nghiệp sang đất phi nông nghiệp, từ đất nông nghiệp sang đất công nghiệp dịch vụ.
Đất đô thị và đất nông nghiệp quy mô nhỏ sang đất nông nghiệp tập trung.
Chính vì vậy, vấn đề sinh kế của người nông dân cần phải được đặt lên hàng đầu.
Trong thực hiện quá trình chuyển dịch đất đai.
Thu hồi đất làm dự án có sinh lợi cần được đánh giá cả tác động xã hội, tác động môi trường.
Cần có những quy trình ổn định để xác định dự án này có xứng đáng để thu hồi đất mà người dân đang sử dụng.
Khẳng định được hiệu suất đang sử dụng thấp hơn nhiều so với việc chuyển đổi sang sử dụng.
Theo phương thức mới của dự án hay không.
Đây là bài toán về lợi ích chi phí khi chuyển dịch đất đai. Giải phóng mặt bằng là một vấn đề hết sức lớn mà chúng ta không thể nhìn nhận là người dân giống như chỉ một người.
Sử dụng là chúng ta đền một cục rồi chúng ta không có cái trách nhiệm gì nữa thì là không ổn.
Mà đây rõ ràng có những vấn đề mình có thể tính lấy sinh kế của người ta, tính đến giá trị ổn định lâu dài.
Bởi vì người nông dân bị thiệt thòi trong cái quá trình thực hiện các cái vấn đề chuyển dịch này.
Mà địa tố chênh lệch này người nông dân lại không được hưởng mà lại rơi vào những cái đối tượng khác.
Hiệu suất khi chuyển dịch đất đai phải cao hơn nhiều.
Phải chuyển dịch từ chỗ hiệu quả thấp sang hiệu quả cao.
Tác động môi trường và tác động xã hội.
Thấp thì mới là cần thiết, mang lại hiệu quả kinh tế xã hội.
Cần phải tách bạch những chuyển dịch đất đai mang tính bắt buộc của nhà nước.
Để phục vụ các mục đích an ninh, quốc phòng, lợi ích quốc gia, lợi ích công cộng.
Với những chuyển dịch để phục vụ dự án tạo ra lợi nhuận do doanh nghiệp thực hiện.
Lợi ích chuyển dịch đất đai quá lớn nhưng còn có những trường hợp bị thâu tóm.
Trục lợi, lợi ích nhóm bởi giao dịch tư lợi giữa cán bộ và doanh nghiệp.
Chính vì vậy, vai trò điều tiết của nhà nước trong điều tiết chính sách là hết sức quan trọng.
kế hoạch là công cụ của nhà nước
Số cá nhân, một cái nhóm nào cả. Nguyên nhân của các cái hạn chế do tác động của cái quy hoạch đối với lại chuyển dịch đất đai là quy hoạch xây dựng hiện nay còn đang phụ thuộc nhiều vào các nhà đầu tư, tức là quy hoạch kế hoạch là công cụ của nhà nước. Cái thứ hai là đấu thầu tư vấn quy hoạch xây dựng chung.
Muốn mời tư vấn nước ngoài thì khó.
Và cái mối bang giao liên hệ giữa nhà tư vấn nước ngoài với nhà tư vấn trong nước là một câu chuyện dài kỳ.
Nhà nước phải điều tiết được toàn bộ cái lợi ích giá trị gia tăng từ cái chuyện quy hoạch đất đấy.
Để chia sẻ cho những người được thu hồi đất, để cho các chủ đầu tư.
Để các yếu tố khác.
Kinh nghiệm của các nước khác đã rõ rồi.
Làm một con đường thế này là do quy hoạch tăng giá trị gia tăng hai bên.
Mỗi bên thu hồi thêm 100 mét.
Sau đó rồi cuối cùng là đấu giá quyền sử dụng đất, nhà nước lấy cái tiền đó đền bù lại cho người dân một cách thỏa đáng.
Và có tiền xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đấy là cái câu chuyện mà nhiều nước đã làm.
Hệ thống chính sách về quan hệ đất đai vận động trong cơ chế thị trường đang dần hoàn thiện.
Nhưng còn tồn tại nhiều bất cập như chính sách về cho thuê, đấu thầu, thế chấp.
Thuế sử dụng đất, góp vốn bằng quyền sử dụng đất.
Chính sách bồi thường, hỗ trợ tái định cư đối với người thuộc diện thu hồi đất.
Vừa bất cập vừa thiếu ổn định, lại có sự khác nhau giữa địa phương này với địa phương khác.
Thậm chí là ngay trong cùng một địa phương, các dự án lại áp dụng chính sách khác nhau.
Cái đất mà chưa sử dụng còn rất ít.
Còn hầu hết đất là có chủ sử dụng rồi.
Chúng ta làm quy hoạch là quy hoạch trên đất của chủ đã đang sử dụng.
Mà quy hoạch đấy lại không tính gì đến.
không tính gì đến lợi ích của người ta
Ích của người ta thì làm sao mà thực hiện được.
Trong hệ thống quy hoạch hiện nay, cơ chế điều chỉnh quy hoạch thiếu chuẩn mực.
Nhiều khi không phải vì mục đích phát triển chung mà chỉ vì những lợi ích riêng.
Điều này dẫn tới một thực trạng là nhà nước chưa bảo đảm chức năng dẫn đường cho phát triển.
Và lợi ích tư nhân chưa là động lực cho phát triển.
Kinh tế tư nhân đang dẫn đường cho phát triển khi mà quy hoạch điều chỉnh.
Theo đề xuất của doanh nghiệp.
Mặc dù quy hoạch với vai trò hết sức quan trọng, là cơ sở đầu tiên để đất đai có thể chuyển dịch.
và kế hoạch là cơ sở để đất đai chuyển dịch trong năm.
Nhưng tỷ lệ biết thông tin về quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất của người dân.
Ở nơi cư trú chỉ đạt gần 69.
Để nguồn lực đất đai thực sự được khai thác và phát huy.
Trở thành nguồn lực quan trọng phục vụ cho đầu tư phát triển.
Cần đổi mới căn bản quy hoạch sử dụng đất.
Một mặt, nhà nước quản lý từ trên xuống, đồng thời có sự tham gia của người dân.
Quản trị tốt thì phải công khai, minh bạch, có sự tham gia của người dân.
Và trách nhiệm giải trình của cơ quan quản lý.
Báo cáo Việt Nam 2035 cho rằng yếu tố quản trị tốt có 3 yếu tố.
Hiệu suất quản trị, đẩy mạnh nguồn nhân lực và công nghệ.
Không làm quản trị tốt thì sẽ còn tham nhũng, nhóm lợi ích.
Còn lãng phí trong sử dụng đất đai, không bảo đảm được hiệu quả nguồn lực.